Cho toàn thế giới giữa lúc nhiều quốc gia đang chật vật với đại dịch và những biến thể nguy hiểm. Những protein giống như kháng thể được tìm thấy trong hệ miễn dịch của cá mập có thể ngăn chặn được virus SARS-CoV-2 và các biến chủng của nó như Omicron hay Delta. Liệu đây có phải là lời giải để chấm dứt đại dịch toàn cầu COVID-19 hay không? Daily Mail dẫn lời giáo sư chuyên về mầm.
Thuộc Đại học Wisconsin-Madison, Mỹ cho biết, những protein giống kháng thể ở cá mập gọi là VNAR có kích thước nhỏ chỉ bằng 1/10 kích thước kháng thể ở người, giúp chúng có thể len lỏi vào những ngóc ngách mà kháng thể người không thể tiếp cận, cho phép nhận biết cấu trúc protein mà kháng thể người không làm được.
Ông và các đồng nghiệp phát hiện VNAR ở cá mập có thể vô hiệu hóa WISCoV, virus corona có thể lây nhiễm tế bào con người, nhưng hiện nay chỉ tuần hoàn ở loài dơi.
Vấn đề là có nhiều loại virus có thể lây nhiễm cho con người.
Điều mà chúng tôi đang làm là chuẩn bị cho các phương án điều trị bằng VNAR ở cá mập, có thể là công cụ hữu ích cho các dịch bệnh trong tương lai liên quan đến virus corona, ông Lobo nói.
Các nhà nghiên cứu đã thử nghiệm khả năng ngăn chặn của VNR cá mập với cả SARS-CoV-2 và phiên bản không thể nhân lên ở tế bào của virus này.
Cuối cùng, họ phát hiện ra ba ứng viên VNAR tiềm năng có thể sử dụng trong điều trị.
VNAR có tên gọi 3B4 gắn chặt vào một rãnh trên protein đột biến của virus gần nơi virus liên kết với tế bào người và dường như giúp ngăn chặn quá trình virus bám vào tế bào.
Điều này cho phép 3B4 vô hiệu hóa cả virus MERS, một họ hàng xa của virus SARS.
Vị trí liên kết của 3B4 cũng không thay đổi ở các biến chủng phổ biến của SARS-CoV-2 như Delta.
Mặc dù nghiên cứu được hoàn thiện trước khi Omicron xuất hiện, nhưng ông Lobo cho hay các mô hình ban đầu cho thấy VNAR vẫn giữ nguyên hiệu quả đối với biến chủng mới này.
Ông cũng cho biết hiện tại VNR chưa có sẵn để điều trị cho bệnh nhân, nhưng nó sẽ giúp chuẩn bị cho các nguy cơ bùng dịch trong tương lai.
Các nhà khoa học tại Đại học Oxford đã công bố kết quả nghiên cứu sau khi phân tích mẫu máu của những người được tiêm vaccine AstraZeneca Oxford hoặc Pfizer-BioNTech.
Trong một nghiên cứu lớn về việc tiêm trộn vaccine.
Kết quả nghiên cứu cho thấy hai liều vaccine COVID-19 có thể không tạo ra đủ kháng thể trung hòa chống lại biến chủng Omicron.
Điều này dẫn đến khả năng gia tăng nguy cơ nhiễm bệnh ở những người từng mắc COVID-19 hoặc.
Tiêm chủng trước đó. Tuy nhiên, nghiên cứu của các nhà khoa học Oxford cho biết, hiện tại chưa có bằng chứng cho thấy mức độ kháng thể thấp hơn nhằm chống lại Omicron.
Có thể dẫn đến nguy cơ mắc bệnh nặng, nhập viện hoặc tử vong cao hơn ở những người đã tiêm hai liều vaccine được cấp phép.
Matthew Snap, giáo sư Oxford cho biết, những dữ liệu này quan trọng nhưng chỉ là một phần của bức tranh.
Họ chỉ xem xét các kháng thể trung hòa sau mũi vaccine thứ hai, nhưng không cho chúng ta biết về khả năng miễn dịch tế bào.
Điều này cũng sẽ được thí nghiệm thêm. Nghiên cứu được công bố một ngày sau khi Thủ tướng Anh Boris Johnson cảnh báo hai mũi tiêm vaccine vẫn chưa đủ để chống lại biến chủng Omicron.
Tuần trước, cơ quan y tế Anh cho rằng mũi vaccine thứ ba có thể giúp khôi phục đáng kể khả năng bảo vệ chống lại biến chủng mới.
Anh ngày 13 tháng 12 cũng ghi nhận ca tử vong đầu tiên vì Omicron.
Tính đến nay, hơn 3.100 ca nhiễm biến chủng Omicron được ghi nhận tại Anh.
Các quốc gia có đủ nguồn cung vaccine như Anh và Pháp đã kêu gọi người dân tiêm mũi vaccine thứ ba.
Để chống lại Omicron.
Thủ tướng Johnson nhấn mạnh, điều tốt nhất cần làm là tiêm mũi vaccine tăng cường.
Ông Johnson cho rằng việc tiêm mũi vaccine tăng cường có thể làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Hoặc ít nhất khiến cho triệu chứng bệnh ít nguy hiểm hơn.
Theo ông Tim Spector, giáo sư dịch tễ học di truyền tại Đại học King College London.
Những triệu chứng ban đầu của các bệnh nhân khá nhẹ, nhiều người có cảm giác buồn nôn.
Sốt nhẹ, đau họng và đau đầu, không ai phải đến bác sĩ.
Tất cả các ca bệnh đều đã tiêm 2 ba liều vaccine. Vị giáo sư đánh.
Không có trường hợp nào cần hỗ trợ y tế chứng minh vaccine đã làm giảm mức độ nghiêm trọng.
Của bệnh một cách rõ ràng.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh UKHSA thông tin hai liều vaccine cung cấp ít khả năng.
Bảo vệ chống lại biến thể Omicron, nhưng thêm một liều vaccine tăng cường.
Làm tăng hiệu quả lên tới 70-75%, phân tích dựa trên dữ liệu của 580 người nhiễm Omicron.
Tuy nhiên, cơ quan trên cũng khuyến cáo do tính chất ban đầu của các phát hiện.
Tất cả các ước tính đều ở mức độ không chắc chắn đáng kể.
Và có thể thay đổi.
Hiệu quả của vaccine chống lại bệnh do nhiễm Omicron vẫn chưa được xác định.
Nhưng dự kiến sẽ cao hơn đáng kể so với khả năng bảo vệ chống lại bệnh có triệu chứng.
Theo một số ước tính, 3% của tất cả các trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ở Anh là biến thể Omicron.
Giới chuyên môn nhận định nếu phát triển với tốc độ hiện tại, Omicron sẽ trở thành.
Chủng ưu thế, chiếm hơn 50% tổng số ca nhiễm COVID-19 ở Anh vào giữa tháng 12.
Các bằng chứng tiếp tục ghi nhận biến thể mới đang lan nhanh hơn.
So với biến thể Delta.
Biến thể Omicron vẫn luôn là đề tài được giới nghiên cứu trên toàn thế giới quan tâm.
Và cố gắng giải mã.
Rất nhiều giả thuyết và kịch bản liên quan đến biến thể này được đưa ra.
Mới đây, một chuyên gia bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Trung Quốc đã đưa ra ba kịch bản.
Về lây nhiễm với biến thể Omicron, đảm bảo rằng Bắc Kinh có đủ khả năng.
Để đối phó với biến thể này.
Yang Wenhong, chuyên gia hàng đầu Trung Quốc về bệnh truyền nhiễm.
Chia sẻ ý kiến về khả năng Omicron lây lan tại hội nghị.
Trực tuyến của diễn đàn khoa học Greater Bay.
Được tổ chức tại thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông phía Nam Trung Quốc.
Theo ông Giang, kịch bản tốt nhất là Omicron có động lực yếu.
Chỉ lây lan ở Nam Phi, nơi biến thể này được phát hiện lần đầu tiên.
Kịch bản thứ hai là dù có khả năng lây lan nhanh và độc lực mạnh.
Biến thể Omicron vẫn bị vô hiệu hóa phần lớn bởi mũi tiêm nhắc lại.
Kịch bản không mong muốn nhất là biến thể Omicron có độc lực mạnh.
Lây lan nhanh và các mũi nhắc lại cũng không có tác dụng với nó.
Ông lưu ý, khi đó chúng ta cần phải xem xét lại chiến lược vaccine.
Và siết chặt các biện pháp kiểm soát và phòng ngừa đang áp dụng.
Đồng thời ông cũng cho rằng Trung Quốc đủ khả năng để đối phó với Omicron.
Vị chuyên gia dịch tễ này còn so sánh đại dịch COVID-19 với SARS năm 2000.
Và H7N9 năm 2009, hai đại dịch được kiểm soát trong thời gian ngắn.
Ông Giang nhận định COVID-19 đã đưa nhân loại vào một giai đoạn mới.
Trong cuộc chiến với virus.
Kinh nghiệm thu được khi đối phó với dịch SARS.
Và dịch H7N9 là không thể áp dụng cho cuộc chiến với COVID-19.
Hiện tại còn nhiều bất ổn về đại dịch Covid-19 trên toàn cầu.
Ngoài ra, nhiều loài động vật trong tự nhiên cũng bắt đầu bị lây nhiễm COVID-19.
Nên con người đã mất cơ hội loại bỏ virus này ở giai đoạn đầu tiên.
Ông Giang nói, các mũi tiêm nhắc lại sẽ mang đến cho chúng tôi hy vọng mới.
Về biến thể Omicron, Nam Phi là quốc gia đầu tiên gửi cảnh báo thế giới.
Về sự xuất hiện của biến thể mới này.
Và đang chứng kiến một làn sóng gia tăng các ca nhiễm biến thể này trong nước.
Tuy vậy, tại châu Âu, Vương quốc Anh có thể là ví dụ điển hình.
Để Mỹ và châu lục này tìm hiểu kỹ về khả năng ngăn chặn nguy cơ từ biến thể Omicron.
Đây không phải là lần đầu Vương quốc Anh được coi là ví dụ điển hình.
Để quan sát các biến thể mới.
Khi nước này cũng từng chịu làn sóng từ biến thể Alpha vào hồi đầu năm nay.
So với Nam Phi, Anh có dân số già hơn và tỷ lệ tiêm chủng tương đối cao.
Sau quyết định mở cửa gần.
Như hoàn toàn vào hồi giữa năm nay.
Nước này cũng đang trải qua một đợt dịch kéo dài.
Nhưng được xem là trong tầm kiểm soát do chủng Delta gây ra.
Nước này cũng có hệ thống giám sát kỹ lưỡng dịch COVID-19.
Và các biến thể mới với nguồn số liệu dồi dào.
Giáo sư Philippine Landrigan từ Đại học Boston của Mỹ đánh giá.
Sẽ không có cách nào để hiểu được những gì đang diễn ra tại Mỹ.
Nếu không có thông tin về tình hình tại Anh, Nam Phi.
Và những nước khác mà biến thể Omicron đã xuất hiện.
Tính tới ngày 10 tháng 12.
Anh đã ghi nhận tổng cộng 1.265 ca nhiễm Omicron.
Tăng 448 ca so với ngày trước đó.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid đã cảnh báo số ca nhiễm.
Thực tế có thể đã vượt quá 10.000 người.